Chiều nay 29 tháng 1 tại trụ sở Trung ương Đảng, Đảng bộ Văn phòng Trung ương Đảng đã tổ chức trọng thể lễ trao huy hiệu 50 năm tuổi Đảng.
Tặng đồng chí Nguyễn Phú Trọng, Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam.
Dự buổi lễ có nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh, Chủ tịch nước Trần Đại Quang, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, thành viên Thường trực Ban Bí thư, chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, đồng chí Phạm Minh Chính, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tổ chức Trung ương.
Đồng chí Võ Văn Thưởng, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, đồng chí Nguyễn Văn Bình, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Kinh tế Trung ương và các đồng chí Nguyễn Văn Nên, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh Văn phòng Trung ương, đồng chí Phan Đình Trạc.
Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Nội chính Trung ương, đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Bí thư Trung ương Đảng.
Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh, phụ trách Hội đồng Lý luận Trung ương.
Cùng các đồng chí Ủy viên Trung ương Đảng, lãnh đạo các ban ngành Trung ương, Văn phòng Trung ương.
Văn phòng Tổng Bí thư và các đảng viên sinh hoạt tại Đảng bộ Văn phòng Trung ương Đảng.
Nguyên Tổng Bí thư Đỗ Mười, Lê Khả Phiêu gửi lẵng hoa chúc mừng Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Thay mặt Bộ Chính trị, Ban Bí thư và Đảng bộ Văn phòng Trung ương Đảng.
Đồng chí Trần Quốc Vượng đã trao huy hiệu 50 năm tuổi Đảng.
Phần thưởng cao quý của Đảng và Nhà nước ta tặng Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Đây không chỉ là niềm vinh dự, tự hào của riêng đồng chí Tổng Bí thư và gia đình.
Mà còn là niềm tự hào chung của toàn Đảng và của tất cả chúng ta.
Với 50 năm vinh dự đứng trong hàng ngũ của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Giữ nhiều cương vị quan trọng lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Đồng chí Nguyễn Phú Trọng luôn tuyệt đối trung thành với Đảng, với Tổ quốc và nhân dân.
Giữ vững bản lĩnh người cộng sản, kiên định chủ nghĩa Mark Lenin và tư tưởng Hồ Chí Minh.
Kiên định mục tiêu độc lập dân tộc và chủ nghĩa xã hội, giữ gìn phẩm chất đạo đức cách mạng.
Luôn nêu cao tiền phong, gương mẫu, không ngừng học tập, tu dưỡng, rèn luyện.
Trên cương vị là Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Đồng chí Nguyễn Phú Trọng đã cùng tập thể Ban Chấp hành Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Xây dựng sự đoàn kết thống nhất trong Đảng, lãnh đạo toàn Đảng, toàn dân và toàn quân.
Vượt qua mọi khó khăn thách thức, giành được nhiều thành tiệu rất quan trọng trên các lĩnh vực.
Xây dựng Đảng ngày càng trong sạch vững mạnh, củng cố và giữ vững niềm tin của nhân dân đối với Đảng.
Nhà nước và chế độ ta, luôn thực sự là tấm gương sáng tiêu biểu để cán bộ đảng viên noi theo.
Phát biểu tại buổi lễ, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh.
Đây là một sự kiện đặc biệt, một kỷ niệm sâu sắc, một vinh dự vô cùng lớn lao đối với cá nhân đồng chí.